Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất và kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống Bộ Tổng tham mưu, mùng 7 tháng 9 năm 1945, mùng 7 tháng 9 năm 2020. Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng các lãnh đạo bộ ngành và nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi hoa chúc mừng.
Năm năm qua, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã trưởng thành phát triển vượt bậc về mọi mặt.
Trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào đều nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và niềm tin của nhân dân.
Cùng với các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Bộ Tổng tham mưu luôn coi trọng chỉ đạo xây dựng lực lượng dự bị động viên hùng hậu.
Lực lượng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp, xây dựng lực lượng dân quân tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Xây dựng chốt dân quân thường trực biên giới đất liền, triển khai lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Giúp nhân dân phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, phối hợp chặt chẽ với công an.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh chống tội phạm.
Kịp thời xử lý các tình huống phức tạp, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cả nước.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ổn.
Nhất là vấn đề chủ quyền trên Biển Đông, các thế lực thù địch tăng cường thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình.
Thúc đẩy tự diễn biến tự chuyển hóa và phi chính trị hóa quân đội để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Do vậy, Bộ Tổng tham mưu sẽ luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về đường lối chủ trương thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời điều chỉnh tổ chức biên chế, trang bị lực lượng vũ trang nhân dân phù hợp với thời kỳ mới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đây là sự ghi nhận những công lao đóng góp của cán bộ, chiến sĩ Bộ Tổng tham mưu, đánh dấu bước trưởng thành không ngừng tiến bộ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.